Vào 7 giờ sáng nay, ngày 5 tháng 7 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Frankfurt, bắt đầu chuyến thăm Cộng hòa Liên bang Đức và tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 theo lời mời của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Đón Thủ tướng phu nhân và đoàn tại sân bay có Bộ trưởng Khoa học và Nghệ thuật bang Hessen Boris Rhein, lãnh đạo vụ lễ tân bang Hessen, Đại sứ Việt Nam tại Đức Đoàn Xuân Hưng, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Đức Nguyễn Hồng Lĩnh, cán bộ Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán và cộng đồng người Việt Nam tại Frankfurt, thành phố lớn nhất bang Hessen và là trung tâm tài chính của Đức.
Trong chuyến thăm Đức, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Đức Angela.
Merkel, hội kiến Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier, tiếp lãnh đạo một số bộ và địa phương, gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp Đức.
Tại thành phố Frankfurt, Thủ tướng sẽ có các cuộc gặp gỡ Chủ tịch Quốc hội bang Hessen Norbert Kampmann, Thủ hiến bang Hessen Volker Bouffier.
Thủ tướng cũng sẽ gặp Chủ tịch Hội đồng Liên bang, Thủ hiến bang Rheinland-Pfalz bà Mely Dreyer.